Thưa quý vị, trước ảnh hưởng từ dịch Covid-19, Chính phủ đã quyết định tạm dừng đơn phương miễn thị thực với 8 nước châu Âu.
Thị trường bất động sản Hà Nội đang có đợt tăng giá nhà ở xã hội ngay sau khi kết thúc gói tín dụng ưu đãi 30.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trong thời gian nghỉ phòng dịch COVID-19, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các trường không được thu học phí và các khoản thu khác.
Nhịp sống kinh tế hôm nay sẽ bắt đầu bằng những thông tin thị trường.
Theo đà tăng giá từ cuối tuần trước, giá lợn hơi trong tuần này tiếp tục tăng. Thịt lợn hiện đã có giá tăng bằng mức giá trước Tết khoảng 160 đến 220.000 đồng một kg.
Sau khi có thông tin về các ca nhiễm covid 19 tại Hà Nội, giá lợn hơi phía Bắc tăng tới 92 đồng một kg, rồi giảm xuống từ 85 đến 88 đồng một kg trong tuần.
Giá lợn hơi tại miền Trung lặng lẽ hơn, chỉ tăng từ 1 đến 2 giá, trong khoảng từ 73 đến 85 đồng một kg.
Giá thịt lợn hơi tại miền Nam hiện tăng trong khoảng từ 79 đến 80 đồng một kg.
Sau quyết định cắt giảm lãi suất của Fed, giá đô la Mỹ lao dốc mạnh do tâm lý lo ngại của giới đầu tư trước tác động của dịch bệnh COVID-19.
Tại Việt Nam, tỷ giá trung tâm đã giảm 2 tuần liên tiếp, giá đô la Mỹ tại các ngân hàng cũng có các phiên tăng giảm đan xen.
Giá đô la Mỹ ngân hàng sau khi tăng mạnh vào giữa tháng 2 đã quay đầu liên tục giảm trong tuần. Mức điều chỉnh giảm tổng cộng khoảng 50 đồng.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ ngoài thị trường tự do lại tăng nhẹ 10 đồng, hiện khoảng từ 23.250 đến 23.270 đồng một đô la Mỹ.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng đồng ý việc tạm dừng đơn phương miễn thị thực đối với 8 nước châu Âu.
Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý việc tạm dừng đơn phương miễn thị thực đối với 8 nước châu Âu gồm Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Anh, Đức, Pháp và Tây Ban Nha.
Tất cả địa phương trong cả nước phải nghiêm ngặt, chặt chẽ, kịp thời kiểm điểm, kiểm soát tốt hơn nữa nguồn lây từ ổ dịch trong nước và đặc biệt là nguồn lây từ nước ngoài.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, sau khi gói tín dụng 30.000 tỷ đồng kết thúc, giá nhà ở xã hội tại Hà Nội đã tăng giá cao hơn nhiều so với mức trần 15 triệu đồng một mét vuông trước đây, khiến cơ hội tiếp cận nhà ở của người nghèo khó khăn hơn.
Hiện nay kết thúc gói tín dụng ưu đãi, giá nhà ở xã hội đã tăng cao.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết, không khống chế giá mà quy định lợi nhuận chủ đầu tư không được vượt quá 10% nên nhiều chủ đầu tư tăng giá.
Cho dù có gói tín dụng mới từ Ngân hàng Chính sách Xã hội, nhưng người thu nhập thấp không dễ tiếp cận.
Bộ Tài chính vừa xin ý kiến đối với dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh của luật thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng mức điều chỉnh này chưa thỏa đáng, cần bám sát mức lương cơ sở để điều chỉnh cho phù hợp.
Theo Bộ Tài chính, với quy định hiện hành, người có thu nhập thấp đến 15 triệu đồng một tháng, có một người phụ thuộc, phải nộp thuế ở mức 120.000 đồng một tháng.
Thì theo quy định mới sẽ không phải nộp thuế.
Nhiều ý kiến cho rằng mỗi năm khi CPI tăng dù chỉ từ 2 đến 3% thì thuế phải thay đổi theo mà không cần đợi đến mức lên 20% như quy định hiện hành.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam vừa có văn bản kiến nghị chính phủ hoàn thiện chính sách pháp luật và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp bất động sản.
Hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư kinh doanh du lịch bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành triển khai các giải pháp về tín dụng và thuế.
Ngành ngân hàng có phương án giảm 50% lãi suất trong thời gian diễn ra dịch và 30% lãi suất cho thời gian một năm sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Đồng thời xem xét cơ cấu thời hạn trả nợ, hoãn, giãn nợ cho doanh nghiệp.
Nghị định 28/2020 NDCP về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động, bảo hiểm xã hội vừa được chính phủ ban hành.
Từ ngày 15 tháng 4, nhiều hình thức xử phạt người sử dụng lao động sẽ được áp dụng nhằm bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Từ ngày 15 tháng 4, người sử dụng lao động sẽ bị phạt từ 10 đến 15 triệu đồng nếu cố ý giữ bản chính giấy tờ tùy thân của người giúp việc gia đình.
Phạt từ 10 đến 15 triệu đồng với trường hợp người sử dụng lao động không trả cho người giúp việc khoản tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Theo quy định của pháp luật để người lao động tự lo bảo hiểm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và đề phòng tránh việc lây nhiễm, tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, học sinh được tiếp tục nghỉ học để phòng dịch.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội và Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, các trường học không được thu học phí trong thời gian học sinh nghỉ phòng dịch COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội và Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã yêu cầu các trường công lập và ngoài công lập từ mầm non đến trung học phổ thông.
Giáo dục thường xuyên, các trường trung cấp chuyên nghiệp, các trường cao đẳng chỉ thu học phí và các khoản thu khác trong thời gian thực học.
Theo điều chỉnh kế hoạch thời gian năm học của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các khoản thu phát sinh phải có sự thỏa thuận và đồng thuận của phụ huynh.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Vào lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.